Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì hội nghị Bộ Chính trị và hội nghị Ban Bí thư.
Xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Thành ủy Tp Hcm nhiệm kỳ.
Và đồng chí Lê Thanh Hải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Đồng chí Lê Hoàng Quân, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Bí thư Thành ủy.
Nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhận thấy.
Ban Thường vụ Thành ủy Tp Hcm nhiệm kỳ 2010-2015 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Và quy chế làm việc của thành ủy, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý.
Thiếu kiểm tra, giám sát để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm kéo dài trong quá trình thực hiện.
Dự án đầu tư khu đô thị mới Thủ Thiêm ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng bộ và chính quyền thành phố.
Gây bức xúc trong xã hội đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.
Căn cứ quy định số 07 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật tổ chức đảng vi phạm.
Ban Bí thư quyết định kỷ luật Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2010-2015 bằng hình thức khiển trách. Hai.
Đồng chí Lê Thanh Hải trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy, chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ.
Và Thường trực Thành ủy nhiệm kỳ 2010-2015 đối với việc lãnh đạo chỉ đạo đầu tư khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Cá nhân đồng chí đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc của thành ủy.
Trực tiếp kết luận về nhiều vấn đề thuộc thẩm quyền của Ban Thường vụ Thành ủy.
Với cương vị là Phó Bí thư Thành ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Đồng chí chịu trách nhiệm chính về các vi phạm của Ủy ban nhân dân thành phố, trực tiếp ký một số văn bản không đúng với chủ trương.
Của Hội đồng Nhân dân thành phố và quy định của Luật Ngân sách năm 2002, Luật Xây dựng năm 2003.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm và quá trình công tác, cống hiến, đóng góp của đồng chí.
Đối với thành phố Hồ Chí Minh, căn cứ quy định số 102 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Lê Thanh Hải bằng hình thức cách chức.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, nhiệm kỳ 2000.
Đồng chí Lê Hoàng Quân chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Thành ủy.
Nhiệm ký 2010-2015 và chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng.
Và của Ủy ban Nhân dân thành phố nhiệm ký 2011-2016 trong triển khai tổ chức thực hiện dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Đồng chí đã kết luận, chỉ đạo cho chủ trương và ký một số văn bản không đúng quy định.
Đồng chí đã buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý, thiếu kiểm tra, giám sát để Ủy ban Nhân dân thành phố xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm.
Quá trình kiểm điểm, đồng chí đã cầu thị, nghiêm túc, tự giác nhận trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm.
Và tự nhận hình thức kỷ luật, xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm và quá trình công tác.
Cống hiến đóng góp của đồng chí đối với Thành phố Hồ Chí Minh, căn cứ quy định số 102 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Lê Hoàng Quân bằng hình thức cảnh cáo.